Thông tin về tình hình mưa lũ. Tại tỉnh Hà Tĩnh là một trong những địa phương được dự báo có mưa lớn diện rộng và kéo dài nhiều ngày.
Nên thời điểm này, các địa phương ở Hà Tĩnh đã sẵn sàng sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Theo giả soát của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, trên địa bàn tỉnh có 2.039 hộ dân với 7.127 nhân khẩu.
Nằm trong vùng nguy cơ ảnh hưởng về sạt lở, tập trung nhiều ở các địa phương như Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang, huyện Kỳ Anh, Can Lộc.
Trong các mùa mưa lũ những năm trước, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cũng đã xảy ra khá nhiều vụ sạt lở đồi núi, ảnh hưởng tới các tuyến giao thông, khu dân cư.
Dù chưa gây thiệt hại về tính mạng, tài sản, nhưng hậu quả sẽ vô cùng khó lường nếu như chủ quan trước loại hình thiên tai này.
Và trước dự báo mưa lớn gây ngập lụt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã ban hành công điện.
Yêu cầu các địa phương, đơn vị tập trung triển khai một số nhiệm vụ ứng phó, trong đó tổ chức rà soát các hộ dân, nắm số điện thoại chủ hộ.
Nằm trong vùng có nguy cơ xảy ra ngập lũ, lũ quét, sạt lở đất để sẵn sàng liên lạc ứng.